Ngày 29 tháng 8, Tổng công ty Hàng không Việt Nam đã tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ Tổng công ty lần thứ 5.
Trong thời điểm doanh nghiệp này đang phải đối mặt với những khó khăn chưa từng có do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Với phương châm đoàn kết sáng tạo, bản lĩnh, hành động, nhiều nhiệm vụ quan trọng được đặt ra cũng là thách thức không nhỏ trong nhiệm kỳ mới.
Mục tiêu quan trọng mà Đại hội Đảng bộ Tổng công ty Hàng không Việt Nam đặt ra đó là giữ vững vị thế là doanh nghiệp hàng không số 1 Việt Nam.
Tập đoàn các hãng hàng không gồm Vietnam Airlines, Vasco và Pacific Airlines giữ thị phần số 1 nội địa.
Là doanh nghiệp đạt nhóm 3 về quy mô doanh thu trong khu vực Đông Nam Á, nhóm 10 hãng hàng không được ưa thích tại châu Á.
Củng cố dịch vụ 4 sao và từng bước đưa Vietnam Airlines đạt tiêu chuẩn 5 sao.
Là hãng hàng không công nghệ số và trở thành doanh nghiệp được ưa thích hàng đầu tại thị trường lao động Việt Nam.
Để duy trì vị thế dẫn đầu của Vietnam Airlines Group về thị phần, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Nhiệm vụ trong nhiệm kỳ lần này đặt ra đó là không ngừng nâng cao chất lượng dịch vụ.
Mở rộng quy mô khai thác trên cả hai phân khúc truyền thống và giá rẻ, thực hiện tái cơ cấu kiện toàn bộ máy.
Trong đó, an toàn là mục tiêu tiên quyết, là cơ sở tiền đề cho sự tồn tại và phát triển của hãng hàng không quốc gia.